Võ cổ truyền Việt Nam giờ đây đã không còn thu mình chỉ là môn võ của dân tộc Việt Nam.
Mà đã lan tỏa ra khắp toàn cầu và trở thành tình yêu của không ít người nước ngoài.
Harrison sinh năm 1978, từ nhỏ cô đã có niềm đam mê đặc biệt với võ thuật châu Á.
Trước đây, cô đã từng tập luyện các môn như wushu, karate do.
Nhưng lần đầu tiên đến Việt Nam, cô đã quyết tâm lựa chọn môn võ cổ truyền Việt Nam để theo đuổi.
Khác với trước đây, đa phần du khách quốc tế đến Việt Nam chủ yếu để tìm hiểu về con người, nét văn hóa và phong tục Việt Nam.
Nhưng hôm nay, họ còn đặc biệt quan tâm đến nền võ học cổ truyền đặc trưng của Việt Nam.
Bởi đó chính là thứ tinh túy, mang đậm tinh thần thượng võ của người dân Việt Nam.
Tôi rất vui mừng khi lần đầu tiên đến Việt Nam và được xem những tiết mục võ thuật đặc sắc.
Sau khi tiếp cận với võ cổ truyền Việt Nam, tôi rất thích thú vì những triết lý của nó.
Đó là tinh thần đoàn kết, tương thân tương ái và tôn sư trọng đạo.
Trải qua những năm tháng thăng trầm cùng lịch sử dân tộc, võ cổ truyền Việt Nam đã vượt qua các trở ngại về mặt địa lý, văn hóa và có mặt truyền bá khắp năm châu trên thế giới.
Cho đến nay đã khẳng định được sự kết tinh lâu đời, hàng nghìn năm lịch sử của nền võ học Việt Nam.
Để có được sự phát triển mạnh mẽ của võ cổ truyền Việt Nam như ngày hôm nay.
Chính là nhờ vào sự đóng góp tâm huyết của các thế hệ võ sư.
Huấn luyện viên ở khắp nơi trên thế giới, những con người đầy trách nhiệm và nhiệt huyết với nền võ thuật của dân tộc.
Mỗi một võ sư sẽ là một kênh quảng bá tốt cho du lịch đến với đất nước chúng ta, một chiếc cầu nối giới thiệu Việt Nam ra với thế giới.
Tôi đến Việt Nam lần này chủ yếu để tìm hiểu về võ thuật.
Tôi thấy võ thuật cổ truyền Việt Nam rất giàu tính văn hóa và nghệ thuật chiến đấu.
Lần đầu tiên được tận mắt xem các võ sư là võ sinh Việt Nam biểu diễn, tôi thật sự cảm thấy rất ngưỡng mộ về nền võ thuật lâu đời của Việt Nam.
Với thế giới, chúng tôi đã giới thiệu võ cổ truyền dân tộc đối với mọi người.
Qua đó là chúng tôi đã giới thiệu hình ảnh cũng như là bản sắc của võ cổ truyền dân tộc Việt Nam đối với mọi người.
Thể hiện tinh thần ý chí, tinh thần thượng võ, tinh thần bất khuất của người Việt Nam.
Hiện nay, du khách quốc tế đến Việt Nam ngày một tăng và võ cổ truyền Việt Nam là một trong những nét đẹp trong văn hóa hấp dẫn du khách.
Những ai yêu thích và đến với võ cổ truyền Việt Nam thì tinh thần Việt Nam luôn sâu đậm trong họ.